Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung làm rõ hành vi.
Đồng phạm của những cá nhân có liên quan với bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Viện kiểm sát đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan.
Tham gia giúp sức cho hoạt động của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời xem xét việc nhập vụ án liên quan đến bị can Hằng do Công an tỉnh Bình Dương khởi tố.
Để giải quyết triệt để vụ án.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết đã tiếp nhận và đang nghiên cứu kết luận điều tra vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân do bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Theo kết luận điều tra vào khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube.
Bị can Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn về nhiều chủ đề.
Nhiều nội dung khác nhau về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự.
Của một số nghệ sĩ, ca sĩ, nhà báo.
Bà Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà bị can đã phát ngôn về ba cá nhân trên.
Trong các buổi phát livestream trực tiếp là do bị can đọc trên các nền tảng mạng xã hội.
chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.